Từ năm 2010, họa sĩ Đặng Ái Việt đã bắt đầu tìm vẽ chân dung các mẹ Việt Nam anh hùng đang sinh sống trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Qua 9 năm đi và vẽ, đến nay chị đã ghi lại gần 2.000 chân.